Cập nhật về tình hình cơn bão số 9 tại huyện đảo Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu từ sáng nay, mưa to và gió giật mạnh đã xuất hiện trên địa bàn huyện.
Để ứng phó với cơn bão, kịp thời xử lý những trường hợp có thể xảy ra.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã túc trực chỉ huy công tác phòng chống bão số 9 ngay tại địa bàn huyện Cần Giờ.
Bão số 9 đang áp sát bờ, huyện Cần Giờ đang thực hiện các biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống bão.
Hiện hàng trăm hộ dân Cần Giờ đang ở trong những căn nhà không kiên cố.
Đã được di rời đến các nơi trú bão.
Tàu thuyền trên khu vực biển Cần Giờ đã vào nơi trú ẩn.
Người dân trên những lồng bè, tròi canh, khu nuôi trồng thủy sản được vận động lên bờ.
Nếu người dân nào không tuân thủ, huyện sẽ cưỡng chế để bảo đảm an toàn.
Bởi vì là hiện nay là theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn.
Trung tâm Thí tượng Đài Thủy văn Trung ương.
Thì tiếp tục là cơn bão cũng còn là diễn biến hết sức phức tạp.
Hiện nay là huyện cũng có chỉ đạo của thành phố, huyện cũng khuyến cáo cho bà con là coi như là.
Không có chuyện khẩn cấp thì không rời khỏi nơi trú đóng.
Trung tâm chỉ huy ứng phó bão số 9 của thành phố Hồ Chí Minh đặt tại huyện Cần Giờ.
Với sự túc trực của lãnh đạo thành phố và các ngành chức năng đang cập nhật sát diễn biến của bão.
Tình hình các khu vực bị ảnh hưởng, xử lý ngay các tình huống phát sinh.